Một hành khách thiệt mạng, 7 người bị thương và gần 200 người bị mắc kẹt trong các cabin giữa không trung.
Một số người đã bị mắc kẹt hơn 20 giờ trên không trung cho đến khi được lực lượng cứu hộ giải cứu thành công trong chiều ngày 13 tháng 4.
Theo Bộ trưởng Y tế Thổ Nhĩ Kỳ Fahrettin Koca, vụ tai nạn xảy ra chiều tối ngày 12 tháng 4 tại thành phố nghỉ dưỡng Antalya.
Khi một trụ cột đỡ của hệ thống cáp treo Sarisu Tünektepe bị sập khiến một cabin cáp lao xuống bãi đá bên dưới.
Lãnh đạo AFAD, cơ quan quản lý khẩn cấp và ứng phó thảm họa Thổ Nhĩ Kỳ, ông Okay Mehmet cho biết.
174 hành khách, trong đó có cả trẻ em, đã được giải cứu thành công từ 16 cabin cáp treo chịu ảnh hưởng trong tai nạn.
Sau đó, cả 43 hành khách treo lơ lửng trên không suốt hơn 20 giờ cũng đã được giải cứu thành công trong chiều ngày 13 tháng 4.
Tổng cộng 10 trực thăng và 600 nhân viên cứu hộ.
Trong đó có cả những chuyên viên leo núi đã được cử tới hiện trường tham gia ứng cứu người mắc kẹt.
Bộ trưởng Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ cho biết máy bay trực thăng, cần cẩu và hàng trăm nhân viên cứu hộ đã được huy động tới khu vực để giải cứu.
Sơ tán tổng cộng 174 người.
Các quan chức cho biết những nạn nhân bị ảnh hưởng bao gồm cả trẻ em, người dân địa phương và khách du lịch nước ngoài bị mắc kẹt trong cabin.
Một số người trong số họ đã treo lơ lửng cách mặt đất hàng chục mét ở khu vực Sarisu của tỉnh Antalya.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Ali Yerlikaya thông báo trên mạng xã hội rằng 13 người đã được đưa đến bệnh viện để điều trị.
Trước khi gặp tai nạn, hệ thống cáp treo trên thường vận chuyển hành khách đến một điểm cao trên ngọn núi dốc.
Phủ đầy cây, nơi có tầm nhìn bao quát ra những ngọn đồi, thành phố Antalya và biển Địa Trung Hải.
Ngày 12 tháng 4, thời điểm xảy ra sự cố, được cho là buổi tối đặc biệt bận rộn đối với ngành du lịch ở đây.
Đây là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ kéo dài 3 ngày ở Thổ Nhĩ Kỳ, đánh dấu kết thúc tháng chay Ramadan của người Hồi giáo.
Theo hãng thông tấn Demiroren, khoảng 18 giờ theo giờ địa phương, ngày 12 tháng 4.
Một chiếc cột là một phần của hệ thống cáp treo đã bị gãy và đập vào một trong các cabin.
Sự cố khiến cabin vỡ tung, bề mặt sàn cabin bỗng nhiên sụp xuống, kéo theo 8 hành khách trên đó rơi xuống đất đá.
Demiroren cho biết thêm một người đàn ông 54 tuổi là hành khách rơi từ cáp treo gặp sự cố.
Tử vong tại hiện trường, trong khi có 7 người còn lại bị thương.
Thị trưởng Muhittin Bocek của Antalya nói với các phóng viên tại hiện trường rằng.
Ít nhất ba người nữa bị thương trong chiến dịch giải cứu.
Hình ảnh từ hiện trường cho thấy cabin cáp treo bị hỏng, bung sàn và cửa sổ vỡ vụn.
Treo lơ lửng trên mặt đất trong ánh trạng vạng buổi tối.
Trong khi đó, nhiều hành khách đứng run rẩy bên trong các cabin khác.
Trải dài phía trước và phía sau cabin gặp tai nạn trên đường dây cáp dài.
Aizer Hatip Pola, cư dân Istanbul và gia đình cô nằm trong số.
Những người được giải cứu.
Đêm thật khủng khiếp, chúng tôi đã rất sợ hãi.
Có những đứa trẻ đi cùng chúng tôi, chúng đã bất tỉnh.
Tôi cảm thấy như bị tra tấn khi ở trên đó suốt 7 tiếng đồng hồ.
Nó lắc lư từng giây, bạn sẽ thường xuyên phải đối mặt với nỗi sợ hãi.
Tôi không biết chúng tôi sẽ vượt qua chấn thương tâm lý này như thế nào.
Những chiếc cần cẩu cao xuất hiện gần một số cabin cáp treo.
Vươn lên để tiếp cận người gặp nạn.
Ở những nơi khác, nhân viên cấp cứu đội mũ bảo hiểm leo núi.
Bám theo dây thừng để hỗ trợ người bị mắc kẹt.
Những chiếc giỏ kim loại được sử dụng để chở người bị thương đi bằng trực thăng.
Đã có một đoạn video do Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ công bố.
Cho thấy nhân viên cứu hộ leo vào cabin cáp treo.
Một nữ hành khách đi giày cao gót và bế một đứa trẻ nhỏ trên ngực.
Đã được sơ tán bằng dây đai an toàn và từ từ hạ xuống đất.
Một nhân viên cứu hộ ngồi trên cáp treo hướng dẫn.
Theo dõi khi cô được giải cứu, trong khi những hành khách khác chờ đến lượt bên trong.
Lực lượng cứu hộ đã cố gắng giải cứu người bị mắc kẹt trong đêm và các quan chức cho biết.
Cuối cùng, họ đã kết thúc hoạt động vào chiều ngày 13 tháng 4.
Gần một ngày sau khi vụ tai nạn khiến các cáp treo trên tuyến phải ngừng hoạt động.
Ông Mehmet, người đứng đầu cơ quan khẩn cấp của Thổ Nhĩ Kỳ cho biết.
Trong bài phát biểu trên truyền hình, dòng không khí biến động, không ổn định và có gió.
Ông nói thêm điều này khiến trực thăng khó có thể bay đến hoạt động gần địa điểm này.
Công việc cứu hộ diễn ra trên một khu vực rất dốc.
Ông Mehmet cho hay, nhà chức trách trên mặt đất luôn thường xuyên giữ liên lạc với người bị mắc kẹt.
Bộ trưởng Tư pháp Thổ Nhĩ Kỳ cho biết công tố viên đã bắt đầu cuộc điều tra về vụ tai nạn.
Các chuyên gia được giao nhiệm vụ xác định nguyên nhân cơ bản cũng như mọi trách nhiệm pháp lý liên quan.
Bộ trưởng Tư pháp Yu Mei Tang cho biết 13 người, trong đó có các quản lý của công ty vận hành tuyến cáp treo.
Có thể bị giam giữ phục vụ điều tra nguyên nhân vụ việc.
Chia sẻ trên mạng xã hội X, Bộ trưởng Tăng cho biết.
Sự cố xảy ra do các dây dòng dọc yếu và xuất hiện tình trạng ăn mòn tại các điểm kết nối của tháp đỡ cáp treo.
Toàn bộ 24 cabin của tuyến cáp treo đều ở trên không khi vụ tai nạn xảy ra.
Nhiều chiếc cabin nhỏ, mỗi chiếc có sức chứa 8 người, chở cả người lớn và trẻ em.
Hệ thống cáp treo đưa khách du lịch từ bãi biển Konyaalti đến nhà hàng và đài ngắm cảnh trên đỉnh Tünektepe cao 618 m.
Tuyến cáp treo này mở cửa vào năm 2017, bắt đầu gần một khu dã ngoại và có lối đi lên thẳng tới đài quan sát.
Các cửa hàng và quán cà phê ở trên đỉnh.
Trong bài phát biểu trên truyền hình, thị trưởng Bosek cho hay.
Việc bảo trì tuyến cáp treo hàng tuần và hàng tháng đã được hoàn thành trước đó.
Denis Javuji Almay, một quan chức, chia sẻ, lần bảo trì hàng năm gần đây nhất được thực hiện vào ngày 19 tháng 2 đến ngày 4 tháng 3.
Không giống với hầu hết các phương tiện di chuyển, tai nạn cáp treo được đánh giá là hy hữu.
Xảy ra chủ yếu ở các khu trượt tuyết, cùng điểm lại những tai nạn cáp treo kinh hoàng xảy ra thời gian gần đây.
Tai nạn cáp treo ở Italia, 12 người chết.
Một khoang cáp treo du lịch tại Italia đã gặp sự cố ngày 23 tháng 5, khiến ít nhất 12 người thiệt mạng.
Walter Milan, phát ngôn viên dịch vụ cứu hộ Alpine của Italia.
Cho biết các đội cứu hộ đang tiếp tục tìm kiếm một người được cho là mất tích.
Khoang cáp treo này được cho là đang chở 15 người khi xảy ra vụ việc.
Ngoài ra, hai trẻ em nằm trong số những người bị thương đã được đưa đi bệnh viện.
Khoang cáp treo bị rơi khi chỉ còn cách điểm đến khoảng 100 mét.
Nguyên nhân của tai nạn chưa được xác định.
Tuyến cáp du lịch tại khu vực hồ Maggiore là một trong những địa điểm du lịch đẹp nhất miền Bắc Italia.
Đã được cải tạo vào năm 2016 và chỉ mới mở lại gần đây sau khi các quy định giãn cách vì đại dịch COVID-19 được dỡ bỏ.
Thời tiết ngày 23 tháng 5 tại khu vực này được cho là lý tưởng.
Rất nhiều gia đình Italia du lịch và thoát khỏi nhà sau nhiều tháng không được ra ngoài.
Italia mới mở cửa trở lại cách đây vài tuần.
Cho phép hoạt động đi lại giữa nhiều khu vực sau khi dỡ bỏ lệnh cấm di chuyển.
Núi Mataron có độ cao 1.491 m và nhìn ra hồ Maggiore.
Một vài hồ khác có cảnh đẹp hùng vĩ và dãy núi Alper thuộc vùng Piedmont của Italia.
Thủ tướng Italia Mario Draghi đã gửi lời chia buồn đến các gia đình nạn nhân.
Đây được coi là thảm họa cáp treo tồi tệ nhất của Italia.
Kể từ năm 1998.
Khi một máy bay phản lực bay thấp của quân đội Mỹ cắt qua cáp treo trượt tuyết ở Caverly.
thuộc khu vực Dolomite khiến 20 người thiệt mạng.
Bộ trưởng Giao thông Italia Enrico Giovannini cho biết đang theo dõi nỗ lực cứu hộ trong vụ việc ngày 23 tháng.
Ngoài ra, ông này cho biết ba máy bay đã được cử đến để hỗ trợ công tác cứu hộ.
Mặc dù nguyên nhân chưa được xác định nhưng đây là sự cố mới nhất.
Làm dấy lên câu hỏi về chất lượng cơ sở hạ tầng giao thông của Italia.
Năm 2018, một vụ việc đau lòng xảy ra khi cây cầu Morandi ở Genoa.
Bị sập sau nhiều năm không được tu sửa, khiến 43 người thiệt mạng.
Đứt cáp treo do cây bật gốc tại Ấn Độ.
Ngày 25 tháng 6 năm 2017, một vụ đứt cáp treo nghiêm trọng đã xảy ra.
Tại khu nghỉ dưỡng trượt tuyết Gulmarg nổi tiếng, tỉnh Kashmir, Ấn Độ.
Giới chức địa phương cho biết nguyên nhân dẫn đến tai nạn là do thời tiết xấu.
Cụ thể, gió giật mạnh làm bật gốc cây lớn rồi đổ vào hệ thống cáp treo gây đứt dây cáp.
Theo Times of India, cabin chở 7 người, trong đó có hai trẻ em.
Đã bị văng ra xa và tất cả đều thiệt mạng.
Các nạn nhân gồm một gia đình với bốn thành viên ở New Delhi.
Ba người khác đến từ Kashmir và Tangmarg.
Được biết, hệ thống cáp treo tại Gommark có độ cao 4.100 m.
Từ cáp treo này, du khách có thể nhìn ngắm dãy Himalaya phủ tuyết quanh năm.
Đất cáp treo tại Pakistan, cabin rơi từ độ cao 120 mét.
Chỉ 4 hôm sau tai nạn đứt cáp treo tại Ấn Độ, ngày 29 tháng 6 năm 2017.
Một vụ đứt cáp treo khác đã xảy ra tại khu nghỉ dưỡng Mure thuộc làng Charipani.
Cách thủ đô Islamabad, Pakistan khoảng 30 km về phía bắc.
Sự việc xảy ra khi người dân làng Charipani dùng cáp treo làm phương tiện để qua sông.
Hai người đã thiệt mạng và hai người khác bị thương khi cabin cáp treo rơi xuống từ độ cao 120 mét.
Giới chức địa phương thông tin đây là hệ thống cáp treo do người dân tự thi công.
Và chưa được cấp phép bởi cơ quan chức năng.
Việc hệ thống này chưa qua kiểm duyệt từ đầu cũng như không được bảo trì thường xuyên.
Là lý do dẫn tới tai nạn.